Kết hàng, có người và phương tiện túc trực. Theo Trung tá Nguyễn Văn Tùng, chúng chờ sơ hở của cán bộ chiến sĩ biên phòng là tràn qua biên giới trên những bờ ruộng được gia cố bằng gạch đá.
Theo đó, những cán bộ chiến sĩ biên phòng luôn tập trung cảnh giác để sẵn sàng chốt chặn khi những chiếc xe thồ hàng băng ngang đồng.
Có đi, có nhìn, chúng tôi mới cảm nhận được một phần sự vất vả của những sĩ quan, chiến sĩ bộ đội biên phòng Kiên Giang đang làm nhiệm vụ ngăn chặn hàng lậu tại khu vực này.
Ở chốt trong những ngày nóng, bộ đội chỉ trú tạm vào các tán cây, tăng võng trong các lều bạc.
Trời mưa, nước tạt, gió lùa, bộ đội ngồi trong lều nhưng phải mặc đồ đi mưa, sinh hoạt, sức khỏe của bộ đội bị ảnh hưởng là khó tránh khỏi.
Bên cạnh đó, trang thiết bị công cụ hỗ trợ phương tiện đi lại của bộ đội hạn chế, nên khi tuần tra truy bắt các đối tượng manh động, vượt chốt trạm còn gặp nhiều khó khăn.
Dọc theo tuyến biên giới, dễ dàng nhận ra trên những con đường mòn còn hàng sâu dấu bánh xe, chứng tỏ hàng lậu vẫn qua được trong một vài thời điểm.
Tuy nhiên, trên suốt chặng đường tuần tra khu vực biên giới qua đường Chùa, Lộ Hai Gia, chốt 314, Sa Kỳ, cùng Trung tá Nguyễn Văn Tùng, chúng tôi không gặp một chiếc xe thồ hàng lậu nào cố chấp mang hàng vượt biên giới.
Trong cái thời gian vừa qua đó là các đối tượng sử dụng các cái phương tiện vận chuyển đường, thì khi vận chuyển tới các vị trí chốt chặn của anh em đó là sử dụng là phụ nữ và trẻ em ra để làm áp lực, như là vây anh em trực ở đó.
Các cái tổ trực là 3 đến 5 người là sử dụng 10 đến 20 phụ nữ là ra là vây ráp để cho các cái xe đường nó chạy qua.
Hai nữa là cái khó khăn và cũng rất là phức tạp đó là.
Một số phụ nữ đó chở hai bao đường nhưng lại chở con nhỏ ở trên.
Nên là khi ngăn chặn lại thì các cái đối tượng đó là cứ tiếp tục chạy.
Nếu như truy đuổi tiếp thì nó sẽ ảnh hưởng đến cái tính mạng của cái em bé đó.
Có thể nói bến xuồng hôm nay một địa điểm khá nổi tiếng về hoạt động buôn lậu.
Bến Xuồng là một cánh đồng ngập nước vào mùa mưa, khu vực biên giới giữa nước ta và Campuchia.
Thuộc khu phố Mỹ Lộ, phường Mỹ Đức, thành phố Hà Tiên.
Tên gọi bến xuồng được hình thành từ việc giới buôn lậu tập kết hàng bằng xuồng từ Campuchia vào nước ta.
Những lúc cao điểm tại bến xuồng nhộn nhịp không khác gì một khu chợ nổi thường thấy ở khu vực miền Tây Nam Bộ.
Tại một bãi đất rộng nhìn ra bến xuồng đã mọc lên một căn nhà tiền chế rộng khoảng 20 m hai.
Là nơi trực chiến sinh hoạt của một tổ công tác thuộc biên chế đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Hà Tiên.
Đứng ở cửa khi trời tù mù sắp mưa, chúng tôi cũng bao quát được cả một khu vực biên giới.
Bên kia cột mốc biên giới, chúng tôi không nhận ra những địa điểm hoài nghi.
Không nhìn thấy ghe xuồng, cũng không nhìn thấy ai đó thập thò, hướng mắt về bên đây cột mốc.
Được biết từ đầu năm 2019 đến nay, đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Hà Tiên đã cho dựng lên chốt này.
Cử một tổ ứng trực 24 trên 24 giờ trong ngày.
Bên cạnh đó, đơn vị chỉ đạo đội công tác dẫn động quần chúng của đồn bám sát, nắm chặt địa bàn.
Đẩy mạnh tuyên truyền trong nhân dân về các quy định của pháp luật.
Trong xử lý các hành vi vận chuyển, mua bán, tàn trữ hàng cấm, tiếp tay cho buôn lậu.
Ban chỉ huy đồn cũng xây dựng cái chốt kiên cố, gọi là che nắng che mưa được.
Nhưng mà những chỗ vị trí khác là anh em ở cái nều tạm, đến lúc mưa gió.
Những lúc gió to là nó.

Rồi không đảm bảo sức khỏe của cán bộ chiến sĩ.
Nhiều khi anh em cũng phải động viên nhiều thì mới vượt qua những lúc khó khăn đó.
Rồi là về cái thời gian bây giờ các đối tượng ở đây nó thường xuyên là mình ở ngoài sáng.
Các đối tượng ở trong tối.
Nó canh mình 24 trên 24 à.
Nên là mình chỉ cần anh em cán bộ hơi đến lúc đi thay nhau đi tắm rửa ăn uống.
Là các đối tượng nó tràn xuống.
Nên nhiều khi ăn cũng bữa cơm anh em ăn 2-3 lần mới xong được bữa cơm.
Theo báo cáo của đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Hà Tiên.
Từ đầu năm 2019 đến nay.
Tại các khu vực bất ổn về các hoạt động vận chuyển hàng lậu, hàng cấm.
Như Bến Xuồng, Đường Chùa, Lộ Hai Gia, Chốt 314, Sa Kỳ.
Đều có mặt của các lực lượng chống buôn lậu.
Nồng cốt là bộ đội biên phòng.
Các lực lượng đã bắt và thu giữ nhiều tan vật gồm thuốc lá, đường cát.
Gạo, mỹ phẩm.
Tổ chức họp dân tuyên truyền hàng chục buổi nội dung liên quan đến tình hình an ninh trật tự.
Triển khai các biện pháp ngăn ngừa buôn lậu tại khu vực với sự tham gia của nhân dân.
Đối với đơn vị thì cũng đạt được rất nhiều cái kết quả.
Bắt được là 200 cây thuốc, rồi khoảng độ 5 tấn đường.
Cái lượng đường này bắt.
Nó rơi vào nhiều cái vụ, tức là mỗi một lần bắt thì chỉ được 5 đến 7 bao.
Cái kết quả hiện nay là giảm được 80% so với cái thời kỳ trước khi triển khai.
Hiện nay thì vẫn tiếp tục duy trì cái công tác phối hợp với các lực lượng.
Của Ban chỉ đạo 389 thành phố Hà Tiên.
Đơn vị cũng thường xuyên động viên anh em khắc phục mọi khó khăn.
Tổ chức chốt chặn 24/24, không để các đối tượng.
Vận chuyển.
Hàng hóa qua biên giới.
Vừa qua cái tình hình.
Cái an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội tại khu vực biên giới thì.
Nhờ góp phần nhiều của các lực lượng của bộ đội biên phòng của tỉnh.
Bộ đội biên phòng cửa khẩu quốc tế Hà Tiên.
Và các ban ngành đoàn thể và các bộ đội biên phòng của tỉnh nó ngăn chặn được một.
Số các thành phần buôn lậu sang biên giới.
Theo Đại tá Hồ Tú Điền.
Chỉ huy trưởng Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng Kiên Giang.
Hiện lượng đường cát lậu thẩm thấu vào Hà Tiên đã giảm hơn 90.
Và thuốc lá lậu giảm hơn 70.
Thời gian tới, Bộ đội Biên phòng Kiên Giang tiếp tục duy trì các chốt kiểm soát tại khu vực bến xuồng.
Thực hiện có chiều sâu công tác điều tra cơ bản, nắm tình hình, hoạt động của đối tượng.
Nhất là đối tượng chủ mưu, cầm đầu, đối tượng chuyên nghiệp.
Các kho hàng, bến bãi có dấu hiệu nghi vấn để xây dựng kế hoạch thẩm tra xác minh.
Làm rõ phương thức thủ đoạn hoạt động.
Tạo nguồn cho công tác xác lập đấu tranh chuyên án, vụ án về buôn lậu, vận chuyển trái phép hàng hóa.
Rồng rã hơn 7 tháng qua, Bộ đội Biên phòng Kiên Giang đã tăng cường lực lượng đặc nhiệm.
Cùng quân số của đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Hà Tiên.
Hình thành hàng chục chốt điểm kiểm tra dọc tuyến biên giới bộ.
Khu vực thành phố Hà Tiên, bố trí ứng trực 24 trên 24 giờ tại những vị trí này.
Các vị trí gần nhà dân, bộ đội bám dân sinh hoạt.
Những khu vực đồng trống, bộ đội tự dùng khí tài là lều bạc để che nắng, chắn mưa.
Vất vả khó khăn, nhưng sĩ quan chiến sĩ bộ đội biên phòng Kiên Giang đã động viên nhau.
Chưa từng bỏ chốt, bỏ địa bàn được phân công.
Việc thành lập các chốt chặn đã phát huy tác dụng rõ rệt.
Ngăn chặn và giảm đáng kể số lượng hàng lậu tràn qua biên giới.
Giữ bình yên một vùng biên giới rộng lớn, vốn không yên bình do bọn buôn lậu hoành hành.
Chiến tích, công đầu trong cao điểm đấu.
Tranh phòng chống buôn lậu, gian lận thương mại.
Vận chuyển trái phép hàng hóa tuyến biên giới Hà Tiên thuộc về lực lượng bộ đội biên phòng Kiên Giang.